Đã 10 năm qua, cứ vào sáng thứ ba hàng tuần, các tình nguyện viên Hội Chữ Thập Đỏ Phổ Hiền có mặt tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tuyên Quang để phát cháo miễn phí cho các bệnh nhân nghèo.
Những bát cháo ấm tình người ấy không chỉ kịp thời sẻ chia phần nào khó khăn với bệnh nhân mà còn giúp họ đảm bảo sức khỏe để tiếp tục điều trị.
Câu lạc bộ nấu cháo tình nguyện có gần 30 thành viên chính, người trẻ nhất cũng gần 40 tuổi, người cao tuổi nhất cũng đã 80.
Do bà Bùi Thị Hồng làm tổ trưởng, chia ra thành các nhóm, phân công rõ ràng mỗi người một công việc.
Người gọt bí, người băm thịt, người vo gạo, người nhóm bếp để chuẩn bị cho những nồi cháo đảm bảo vệ sinh và đủ dinh dưỡng phát tới tay bệnh nhân.
Xuất phát từ tâm của đệ tử nhà Phật, theo lời Đức Phật dạy là làm điều thiện và giúp đỡ những người nghèo khó hơn mình.
Thì cũng xuất phát từ đây đi thì tôi vận động các Phật tử.
Trong đạo tràng Phổ Hiền, thành phố Tuyên Quang, tỉnh Tuyên Quang để làm từ 2 năm 2007 thì tổ sẽ đi phát cháo cho các bệnh viện.
Thực hiện từ năm 2007, chương trình duy trì cho tới ngày hôm nay là nhờ các nhà hảo tâm cùng với hơn 500 tăng ni Phật tử chùa Phổ Hiền đóng góp.
Người ít thì đóng 5.000 đồng, người nhiều thì đóng 60.000 đồng một năm.
Từ đó mà nồi cháo tình thương luôn đón nhận được tình cảm của các bệnh nhân.
Bây giờ nghỉ hưu rồi thì ở nhà là cứ cho chăm là chờ cái ngày để đi nấu cháo để phục vụ cho bệnh nhân ở trên bệnh viện.
Chúng tôi rất là phấn khởi và được phục vụ như này là phấn khởi lắm.
Với khoảng 250 suất cháo trị giá hơn 1 triệu đồng, dù không nhiều nhưng cũng để ấm lòng những người bệnh nhân có hoàn cảnh khó khăn đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tuyên Quang.
Cũng mong là bên hội Chữ Thập Đỏ mà bên từ thiện thì rộng lòng hơn nữa để những người bệnh nhân nặng ấy.
Thì đỡ được về kinh tế.
Cùng với các hoạt động nhân đạo, trong năm qua, Hội Chữ thập đỏ Phổ Hiền trực tiếp trao tặng quà.
Thường xuyên trợ cấp cho 5 đối tượng có hoàn cảnh khó khăn với số tiền 400.000 đồng một quý trên một cháu.
Tổng số tiền lên đến 8 triệu đồng.
Đến nay, Hội Chữ thập đỏ Phổ Hiền đã phục vụ hơn 130.000 suất cháo miễn phí cho bệnh nhân trong 10 năm.
Hoạt động của hội của đội tình nguyện viên chữ thập đỏ Phổ Hiền, thành phố Tuyên Quang. Đã.
Lan tỏa đến một số tỉnh bạn như Hà Giang, Hội Chữ thập đỏ Vĩnh Tường, Vĩnh Phúc đã lên chia sẻ và nhân rộng cái mô hình hoạt động.
Có thể nói là đội đã hoạt động đã để lại nhiều người cảm phục và từ đó tự nguyện đóng góp tiền cho đội duy trì cái nồi cháo ngày càng phát triển.
với một trăm tám mươi bảy cơ sở hội trên toàn tỉnh

Hội Chữ thập đỏ Phổ Hiền được xem là hội điển hình trong các phong trào hoạt động.
Có thể nói, nồi cháo tình thương do Hội Chữ thập đỏ Phổ Hiền phát động, tổ chức là một việc làm hết sức ý nghĩa.
Thể hiện tinh thần tương thân tương ái, lá lành đùm lá rách, chia sẻ giúp đỡ tới những người có hoàn cảnh khó khăn trong toàn tỉnh.